Trong hai ngày 14 và 15 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với năm bị cáo gồm Vũ Bích Vân.
Ong Thị Thụy, Vũ Thị Nga, Trình Thị Sang cùng trú tại thành phố Lạng Sơn và Ngô Như Nghiệp trú tại tỉnh Hải Dương.
Theo cáo trạng năm 2004-2005, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố Lạng Sơn thực hiện dự án chỉnh trang phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư.
Khối 2 phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn. Trong quá trình triển khai, các bị cáo Vân, Thụy, Sang, Nga không đồng ý với việc.
Thực hiện dự án nên đã khiếu nại tố cáo. Từ năm 2017 đến năm 2022, các bị cáo đã lập các trang Facebook để quay phát trực tiếp.
Quá trình tập trung khiếu nại tố cáo. Năm 2022, các bị cáo tiếp tục cùng với các hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án tập trung đông người.
Tại thành phố Hà Nội, căng băng rôn hô hào tại khu vực gần trụ sở các cơ quan trung ương.
Quá trình các bị cáo tập trung đông người và phát ngôn như trên, quay video rồi phát trực tiếp trên mạng xã hội Facebook đã có hàng nghìn lượt xem.
Hàng trăm lượt chia sẻ và bình luận, trong đó một số đối tượng và bị cáo Ngô Như Nghiệp đăng tải nhiều bình luận tiêu cực không đúng sự thật.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã truy tố. Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Bích Vân 5 năm tù, Ong Thị Thụy và Vũ Thị Nga 3 năm tù, Trình Thị Sang 2 năm tù và Ngô Như Nghiệp 2 năm 6 tháng tù.
Với tội danh giết người, bị cáo Châu Văn Công trú tại tỉnh Gia Lai vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 14 năm tù giam trong phiên tòa xét xử diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 4 năm 2021, Công cùng Nguyễn Văn Hạnh, Đinh Quang Linh.
Và một số người bạn đến ăn nhậu tại một quán ở đường Nguyễn Thị Định, phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong cuộc nhậu thì các bên đã xảy ra mâu thuẫn và cãi vã. Bực tức, Công đã dùng tuyếp sắt đánh liên tiếp hai cái trúng vào vùng đùi và đầu của Linh, làm nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Lúc này thì mọi người kịp thời chạy đến can ngăn và đưa Linh đến bệnh viện cấp cứu.
Tại bản kết luận giám định pháp y, Linh bị thương tật 76%, hiện Đinh bị liệt toàn thân.
Tại phiên tòa, bị cáo Công đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Châu Văn Công 14 năm tù giam về tội giết người.
Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi vừa di lý hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản là Nguyễn Mạnh Hải, 65 tuổi và Trần Thị Hiền, 47 tuổi, đều trú tại xã Sơn Mùa, huyện Sơn Tây, từ tỉnh Đắk Nông về đến tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó năm 2019, hai vợ chồng Hải Hiền sử dụng thửa đất đã bán cho người khác tiếp tục lừa bán cho một người ở tỉnh Đắk Lắk chiếm đoạt số tiền gần 100 triệu đồng.
Sau đó vợ chồng Hải bỏ trốn khỏi địa phương và nhiều lần thay đổi nơi sinh sống ở nhiều tỉnh thành.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Sơn Tây phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông và phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Tây đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ làm nghề bán cơm nhưng lại mượn danh của người thân để thực hiện hành vi gian dối chiếm đoạt tiền của người khác.
Nguyễn Thị Phương vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Lan bán cơm ở đường Phan Đăng Lưu thuộc địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Năm 2017, khách hay ăn cơm là ông Nguyễn Văn Minh, 60 tuổi, trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Kể cho Lan nghe chuyện đang giúp anh Trần Hiếu trú tại quận Hải Châu vay vốn đầu tư khu biệt thự và du lịch nghỉ mát Đồng Bé.
còn gọi là dự án Tâm Hương ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Lan giới thiệu có chồng là lãnh đạo đơn vị vũ trang và có khả năng giúp vay vốn đầu tư dự án với lãi suất ưu đãi.
Nghe vậy, tháng 5 năm 2017, ông Minh dẫn anh Hiếu giới thiệu cho Lan nhờ vay 20 triệu đô la Mỹ.
Dù không có mối quan hệ và không vay vốn được nhưng Lan vẫn bịa chuyện quen biết với người trong chính phủ nhằm lừa đảo anh Hiếu.
Lan đã nhiều lần lấy lý do dự án trục trặc, cần chi phí để vay vốn nhằm lừa đảo vợ chồng anh Hiếu tổng cộng gần 2,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Liên quan việc hàng ngàn xe máy bị bỏ lại ở các bến xe, sân bay.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có yêu cầu công an các địa phương.
Cần khẩn trương phối hợp xác minh giải quyết, đặc biệt là các xe tang vật trong các vụ án.
Đối với các xe khác không trong trường hợp xe tăng vật vụ án, nhà xe có thể giải quyết theo quy định của Bộ luật dân sự.
Đồng thời các chủ bãi xe, nhà xe có thể trao đổi bàn giao về cơ quan công an.
Để làm thủ tục giám định, xác minh, tìm kiếm, đăng báo và tịch thu sung ngân sách nhà nước.
Đối với tài sản như vô chủ, vắng chủ, bỏ xe hoặc để quên mà không tới lấy theo quy định của pháp luật.
Theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân, hiện nhà để xe tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đang có khoảng 650 xe máy, thời gian để từ hơn một tháng đến 7 năm.
Bến xe miền Tây đang có khoảng 750 xe, trong đó 310 chiếc gửi từ hơn chục năm trước.
Còn lại là từ 1 đến gần 10 năm.
Bến xe miền Đông cũ cũng có khoảng 300 trong tình trạng tương tự.
Trung bình giá giữ xe hai bánh tại bến xe là 300.000 đồng mỗi tháng, tương đương 10.000 đồng mỗi đêm.
Giá giữ xe tại nhà xe TCP sân bay tính theo giờ và giá là khoảng 800.000 mỗi tháng.
Bên cạnh lo ngại phí giữ xe cao sau nhiều ngày không lấy nên chủ xe bỏ lại.
Do xe giá trị còn thấp hơn phí gửi xe, thì trong số này không loại trừ rơi vào các trường hợp.
Các đối tượng trộm cướp sau khi gây án đem tới đây gửi nhưng sau đó không thể lấy ra để đem đi tiêu thụ được. Thưa quý vị.
Dịch bệnh đau mắt đỏ đang có xu hướng tăng mạnh, nguy cơ bùng dịch tại nhiều tỉnh thành phía Nam.
Trong đó tập trung chủ yếu là trẻ em ở lứa tuổi mẫu giáo, học sinh cấp 1, cấp 2.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, hiện nay bệnh đau mắt đỏ đang lan rộng đến các trường học, công sở, cơ quan.
Xí nghiệp. Bệnh lây lan rất nhanh, nguy cơ bùng phát dịch cao, nhất là trong các trường học, bởi trẻ giao lưu.
Tiếp xúc với nhiều bạn nhưng không cách ly, điều trị kịp thời những trẻ bị bệnh.
Tính từ đầu năm đến nay, Bình Dương đã ghi nhận khoảng 2.300 ca bệnh đau mắt đỏ, tăng 58% so với cùng kỳ.
Tại tỉnh Bình Phước, đến trưa ngày 12 tháng 9, toàn thành phố Đồng Xoài đã ghi nhận 38.
trường học với 554 lớp và 2.450 học sinh bị đau mắt đỏ.
Số trường học trên địa bàn thành phố Đồng Xoài có ca bệnh đau mắt đỏ chiếm hơn 90%.
Số học sinh tiểu học mắc bệnh chiếm tỷ lệ hơn 70%.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh đã ký và phát công văn khẩn đến hàng ngàn trường học.
Yêu cầu tăng cường phòng bệnh đau mắt đỏ.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng hướng dẫn cách phát hiện và xử trí khi học sinh có triệu chứng như.
Sốt nhẹ, mệt mỏi, đau họng.
Có ghèn dính mí, khó mở mắt, nổi hạch trước tai hoặc dưới hàm.
Cần hướng dẫn trẻ đi khám ngay tại cơ sở khám chữa bệnh để được khám, tư vấn.
Điều trị kịp thời, không tự ý điều trị khi chưa có hướng dẫn của cán bộ y tế để tránh biến chứng nặng.
Đã 6 năm nay, người dân thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã quá quen thuộc với cái tên Nguyễn Hoàng Kim Ngân.
Ngần ấy năm, dù là nửa đêm hay giữa trưa nắng gắt.
Ngân và đồng đội vẫn luôn có mặt giúp đỡ những người bị tai nạn giao thông.
Đến nay, số người được giúp đỡ đã lên đến hàng ngàn người.
Đội 911 đã thành lập vào ngày 19 tháng 11 năm 2017.
Nguyên nhân tôi thành lập đội 911 là để tìm ra những người trẻ có cùng chí hướng.
Muốn giúp đỡ những người bị tai nạn giao thông trên đường.
Vì năm 2012 đã có một chuyện không may ập đến gia đình, đó là chị hai qua đời vì tai nạn giao thông.
Sau khi tôi tìm hiểu các quy trình, những cái sự hỗ trợ.
Cũng như là tìm hiểu về cái kỹ năng để có thể sơ cứu cho những người bị nạn.
Thì tôi và cùng tìm những cái bạn trẻ cùng cái lý tưởng đó và để thành lập nên một đội cứu nạn cho đến hiện tại.
Hiện tại thì đội có khoảng 10 thành viên. Các bạn đã đi từ 1 năm cho đến 3 năm.
Thì đội thì cũng thường xuyên luân phiên thay đổi người bởi vì công việc mang yếu tố tình nguyện và các bạn sẽ dành thời gian nhiều hơn cho công việc.

Tôi vẫn kết nạp đội viên nhưng với tiêu chí là các bạn phải có tâm và các bạn thật sự là biết đến đội với những tiêu chí, những cái hoạt động như thế nào, thiết thực như thế nào thì tôi nghĩ chúng tôi mới có thể kết nối được với nhau.
Đội sẽ nhận điện thoại hỗ trợ báo ca từ phía những anh xe ôm công nghệ nè, những người dân thuộc Thủ Đức, những người đã follow đội rất là lâu rồi, cũng như là từ phía cơ quan chức năng giao thông có nè, công an khu vực có nè.
Thì những người này sẽ là người trực tiếp gọi điện và.
Nhiều người vẫn cả tin sập bẫy. Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Ghép ảnh với lãnh đạo người nổi tiếng nhằm mục đích quảng bá thương hiệu, nâng cao vị thế cá nhân.
Thủ đoạn này đã góp phần giúp công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh MHG huy động hàng trăm tỷ đồng của rất nhiều người dân.
Cái khâu mà quảng bá và tuyên truyền của họ nó quá giỏi.
Tôi cũng có để ý xét nét một vài vấn đề nhưng mà tôi đã bị đánh bại bởi cái khéo, cái tài của họ.
Chụp ảnh với ông Phúc. Đấy, ảnh đây tôi có ở đây.
Cái thứ hai là các hình ảnh cô Hạnh này được bầu là doanh nhân xuất sắc nào, nọt top mấy của Hà Nội nào. Thế rồi.
Được thưởng ở Hà Nội là của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam và Đông Nam Á, vân vân và vân vân.
Nói tóm lại là tôi đã bị đánh gục bởi những cái đó.
Thủ đoạn mượn danh không chỉ diễn ra ở công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh MH.
Cuối tháng 8 năm 2022, hình ảnh những lãng hoa của các cơ quan, bộ ngành chúc mừng công ty bất động sản Nhật Nam.
Khai trương trụ sở mới xuất hiện trên mạng xã hội khiến không ít người bất ngờ.
Nhưng sự thật đây chỉ là thủ đoạn tự đánh bóng của công ty này.
Nhiều doanh nghiệp thành lập nhưng mà bản thân doanh nghiệp thì lại không có uy tín.
Các công ty không có uy tín cho nên thường hay mượn danh uy tín.
Thế thì mượn danh uy tín thì thường mượn danh những ai?
ví dụ mượn danh bằng các công ty không có uy tí
Bằng những cơ quan hành chính cấp phát những bằng khen, những huân huy chương.
Hoặc những cái một đội ngũ có nghĩa là để tham vấn hoặc là tư vấn, cố vấn cho ngành đó.
Hoặc thậm chí mượn uy tín của những người lãnh đạo, lãnh đạo từ trung ương đến địa phương.
Hoặc những lãnh đạo trong một ngành có uy tín.
Và những người mà có cái ý đồ như vậy, dùng những chiêu trò như vậy.
Thì những cái hoạt động đó, những cái đơn vị đó là những đơn vị làm ăn không chân chính.
Cái nguyên nhân mà để chụp ảnh với các lãnh đạo hay là tham gia vào những cái sự kiện mà có lãnh đạo.
Nó bản chất nó diễn ra ở xã hội, nó là một hoạt động hết sức bình thường.
Chẳng hạn như là cái hoạt động làm từ thiện hay là hoạt động tham gia các cái hội thảo.
Hoặc là tham gia những cái chương trình đánh giá về chính sách, về quy định.
Thì cũng có thể là chụp ảnh được với các lãnh đạo.
Thì cái vấn đề mà sau khi chụp hình được chung với các lãnh đạo.
Và treo cái ảnh đó lên.
Tường hoặc là lên các cái fanpage chính thức của công ty.
Thì hoàn toàn việc đấy là bình thường và hợp pháp, nó không vi phạm.
Tuy nhiên thì cái việc này ban đầu lại tạo ra cái lòng tin đối với lại đối tác.
Tạo ra lòng tin đối với lại người dân.
Và chỉ có sau đó, sau khi xây dựng được cái lòng tin ban đầu rồi với đối tác, với người dân.
Thì họ bắt đầu mới thực hiện các cái thủ đoạn gian dối.
Chẳng hạn như là công bố những cái dự án.
Những cái tài sản mà nó hoàn toàn không có.
Thì khi ấy nó mới được coi là cái thủ tục gian dối.
Và khi cái thủ tục gian dối đấy dẫn đến việc là chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thì nó mới cấu thành cái tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực tế, có không ít lãnh đạo từ trung ương đến địa phương đã phải lên tiếng yêu cầu cơ quan chức năng.
Làm rõ hành vi mượn danh để quảng bá hình ảnh, thương hiệu, đánh bóng cá nhân.
Hiện nay, thủ đoạn mượn danh, giả danh nhằm trục lợi của các đối tượng lừa đảo.
Hết sức tinh vi, khó phân biệt, đòi hỏi người dân cần hết sức tỉnh táo, cảnh giác.
Người dân bây giờ nên thay đổi cái quan niệm đi.
Cái công ty đấy chụp chung lãnh đạo hoặc là phô trương thanh thế.
Thì nó hoàn toàn là cái bề ngoài thôi và nó thực sự là không có căn cứ để mà đầu tư, để mà tin tưởng.
Thùng rỗng là thùng kêu to.
Có khi anh càng phô trương trình bày hình thức bao nhiêu.
Thì chứng tỏ trong bản chất của anh, nội tâm của anh là không có.
Cho nên anh phải mượn danh người khác hoặc những cái huân huy chương.
Hoặc những cái bằng khen của các cấp này đó, thậm chí nó làm giả mạo.
Đấy, mà nếu mà theo chúng ta tin vào những cái lời quảng cáo, dựa vào những cái uy tín giả tạo đó.
Mà chúng ta đầu tư vào, chúng ta liên kết thì chắc chắn chúng ta sẽ gánh một cái hậu quả nhất định.
Thương hiệu uy tín của mỗi công ty nằm ở sản phẩm và chữ tín, không phải ở mối quan hệ.
Vậy nên việc mượn danh, giả danh hay mượn oai của cá nhân tổ chức bên ngoài.
Không quyết định cho quy mô hay uy tín của cá nhân hay một công ty.
Vậy nên mỗi người dân cần cảnh giác, tỉnh táo, xem xét đánh giá một cá nhân, công ty, tổ chức một cách toàn diện.
Tránh cảm tính để tiền mất tật mang.
Thị trường bánh trung thu bắt đầu trở nên sôi động với nhiều mẫu mã độc đáo.
Và giá thành khác nhau.
Bên cạnh các cơ sở sản xuất kinh doanh chấp hành tốt quy định về an toàn thực phẩm.
Bảo đảm nguồn gốc và chất lượng hàng hóa thì vẫn còn có một số tổ chức cá nhân.
Kinh doanh thực phẩm, hàng hóa không rõ nguồn gốc, ảnh hưởng đến sức khỏe và quyền lợi của người tiêu dùng.
Tại Hà Nam, hơn 1.000 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tỉnh phát hiện thu giữ.
Chiều ngày 7 tháng 9, lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện tại hộ kinh doanh do Nguyễn Mạnh Đại làm chủ.
Ở xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, có 1.010 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, Đại không xuất trình được hóa đơn, chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Căn cứ theo các quy định của pháp luật, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với hộ kinh doanh của anh Nguyễn Mạnh Đại, xử phạt số tiền 8.850.000 đồng.
Đồng thời yêu cầu chủ hộ kinh doanh tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên.
Lợi dụng tình trạng sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng, các hộ gia đình, cá nhân đã thực.
Hiện xây dựng công trình nhà ở riêng lẻ, nhiều tầng, nhiều căn hộ ở hoặc xây dựng nhà ngăn phòng.
Cho thuê để ở, không tuân thủ các quy định của pháp luật về xây dựng, phòng cháy chữa cháy.
Bộ Xây dựng đã có văn bản.
Gửi các tỉnh thành đề nghị tăng cường thực hiện các quy định về xây dựng đối với nhà ở riêng lẻ.
Công trình có thiết kế nhiều tầng, nhiều căn hộ ở.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Sở Xây dựng phối hợp với các cơ quan chức năng của địa phương khẩn trương rà soát toàn bộ.
Các công trình nhà ở riêng lẻ nhiều tầng, nhiều căn hộ ở đã hoàn thành để phát hiện các vi phạm về trật tự xây dựng.
Đặc biệt là vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Có giải pháp ngăn cách khu vực để xe với khu vực ở và có lối thoát nạn riêng.
Đầu tư trang thiết bị về phòng cháy chữa cháy phù hợp, bố trí người có sức khỏe, kinh nghiệm để quản lý vận hành tòa nhà.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Đối với các công trình nêu trên, khi xây dựng mới thì các cơ quan có thẩm quyền của địa phương phải kiểm soát chặt chẽ.
Việc tuân thủ các quy định của pháp luật về quy hoạch, xây dựng, phòng cháy chữa cháy.
Quản lý việc cấp giấy phép xây dựng, quản lý chất lượng, quản lý trật tự xây dựng theo quy định.
Trước nhiều thông tin cho rằng hoạt động xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu đang bị ùn tắc.
Đại diện cơ quan hải quan tại một số cửa khẩu phía Bắc như Móng Cái, Quảng Ninh, cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Cửa khẩu quốc tế Kim Thành Lào Cai đều xác nhận không có chuyện dừng thông quan, hoạt động xuất nhập khẩu diễn ra bình thường.
Lưu lượng xe có giảm một chút vì mấy ngày nay có mưa lớn nhưng không có biến động tăng giảm gì đáng kể.
Hiện nay tại các cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn, hiệu suất thông quan khoảng 1.230 xe một ngày.
Tổng số phương tiện vận chuyển hàng hóa mới từ nội địa lên trong vòng 24 giờ qua là 540 xe, phần lớn là xe chở hoa quả tươi.
Còn theo thông tin từ đại diện Hải quan tỉnh Lào Cai, tại cửa khẩu Kim Thành, trung bình hàng ngày có khoảng 370 đến 380 xe thông quan.
Con số này không có đột biến so với trước, chủ yếu là gỗ ván bóc, sầu riêng, chôm chôm, thanh long.
Còn theo đại diện Hải quan tỉnh Quảng Ninh, việc thông quan diễn ra bình thường.
Dù thời gian thông quan có kéo dài hơn so với trước do cách đây vài ngày, vài tháng Trung Quốc có kiểm tra hàng hóa kỹ hơn.